Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Hội đồng Liên bang Quốc hội Liên bang Nga.
Matvienko đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng.
Bà Matvienko sang thăm Việt Nam, tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần quan trọng.
Vào việc tăng cường quan hệ hợp tác giữa Quốc hội, Chính phủ và nhân dân hai nước.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam luôn ưu tiên củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Chúc mừng kết quả hội đàm thành công giữa Chủ tịch Hội đồng Liên bang Matvienko.
Và Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tiếp tục cơ chế trao đổi đoàn các cấp.
Đa dạng hóa các kênh hợp tác giữa hai quốc hội và giữa các bộ ngành địa phương hai nước.
Tạo đột phá nhằm đạt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương lên 10 tỷ usd vào năm 2025.
Các bộ ngành chức năng hai bên cần phối hợp chặt chẽ, đồng bộ.
Triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu.
Thủ tướng mong muốn Quốc hội Nga phát huy vai trò giám sát triển khai thực hiện.
Hỗ trợ sớm ban hành các văn bản nội bộ cần thiết cho việc thực thi hiệp định theo quy định của luật pháp Nga.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Matvienko bày tỏ vui mừng được trở lại thăm Việt Nam.
Trân trọng chúc mừng Chính phủ và nhân dân Việt Nam về những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại.
Bà Matvienko khẳng định mục đích chuyến thăm lần này tới Việt Nam nhằm thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác.
Với Quốc hội và nhân dân Việt Nam trên tinh thần quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Vì hòa bình và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Nhấn mạnh đến lịch sử mối quan hệ truyền thống hết sức tốt đẹp và thắm tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nga.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga đề nghị hai bên tiếp tục khai thác mạnh mẽ các tiềm năng của mỗi bên.
Để phát huy cao nhất quan hệ đối tác chiến lược.
Ngoài ra, hai nước cần duy trì và tăng cường trao đổi đoàn, nhất là đoàn cấp cao.
Chính phủ hai nước cần phối hợp nhiều hơn nữa để nâng cao hiệu quả các chương trình.
Dự án hợp tác song phương trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là về kinh tế thương mại cho tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Bên cạnh đó, tăng cường hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực lọc hóa dầu, khí hóa lỏng là những thế mạnh của Nga.
Ngoài ra hai bên cũng có thể xúc tiến hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trao đổi hàng hóa nông sản, lương thực, thực phẩm bởi hai nước đều là những thị trường tiềm năng.